Đại sứ quán Sri Lanka và công ty nghệ thuật Tân Hà Nội vừa phối hợp tổ chức khánh thành đoạn đường gốm Sri Lanka với nghi lễ thắp đèn truyền thống.
Đây là đoạn tranh gốm nối tiếp con đường gốm sứ trên đường Nghi Tàm do Đại sứ quán Sri Lanka dành tặng cho thủ đô Hà Nội.
Nội dung bức tranh là hình ảnh pháo đài đá tự nhiên, một trong những khung cảnh ấn tượng nhất của đất nước Sri Lanka.
Mỗi mét vuông tranh gốm tạo nên từ 2.500 viên gốm nhỏ với chiều cao 1,6 m và chiều dài 12 m, được thể hiện dưới bàn tay xếp gốm khéo léo của các nghệ sĩ.
Bức tranh phần nào khắc họa những nét đẹp thiên nhiên và văn hóa đặc sắc nhất của đất nước Sri Lanka.
Bức tranh gốm sứ không chỉ là một di sản, mà đây còn là tình cảm của người dân Sri Lanka dành tặng người dân Việt Nam.